Tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã khai mạc triển lãm tranh mang tên Mở cửa, Mỹ thuật 30 năm thời kỳ đổi mới năm 19.
Triển lãm do Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm tổ chức giúp công chúng có một cái nhìn khái quát về đời sống mỹ thuật Việt Nam trong 30 năm đổi mới của đất nước.
Cùng với sự phát triển đi lên của đất nước, mỹ thuật đương đại Việt Nam suốt 30 năm đổi mới đã có nhiều biến đổi, phát triển, hòa nhập với quốc tế và các nước trong khu vực.
Một thế hệ tác giả thời kỳ đổi mới đã hình thành và tạo nên diện mạo của mỹ thuật đương đại Việt Nam đa dạng và đầy màu sắc.
Thực ra thì trước trước khi đổi mới thì các sáng tác họ thường tập trung vào một cái chủ đề, đề tài nhất định.
Và cái sự cởi mở nó ít hơn.

Sau cái thời kỳ đổi mới thì các tác giả được tự do sáng tác, nó như một cái luồng gió mới và nó thổi vào làm cho cái sự sáng tạo nó dồi dào hơn.
Triển lãm trưng bày 50 tác phẩm của 50 nghệ sĩ tạo hình Việt Nam tiêu biểu với sự đa dạng về nội dung, ngôn ngữ thể hiện.
Phản ánh đa chiều đời sống xã hội Việt Nam, đem đến công chúng cái nhìn khái quát về đời sống mỹ thuật nước nhà.
Trong 30 năm qua.
Một sự kiện nói về mỹ thuật của 30 năm giai đoạn từ 86 đến 2016. Hẳn nhiên nó đã khác biệt rồi. Nó là một cái tổng kết một cái chặng đường dài và lịch sử của chúng ta nó chỉ có bước đi như thế và chúng ta tổng kết nó thì nó đã là một cái dấu ấn rất là khác biệt mà những cái triển lãm thường kỳ 2 năm hay 5 năm thì nó là một cái chương trình khác và cái này là một cái chương trình khá là đặc biệt. Mở cửa mỹ thuật 30 năm thời kỳ đổi mới là triển lãm đầu tiên có tính tổng kết thành tựu mỹ thuật thời kỳ đổi mới.
Vinh danh một thế hệ nghệ sĩ của mỹ thuật Việt Nam đương đại.